Hoạt động chế biến dăm gỗ trên địa bàn tỉnh Quảng Trị phát triển nóng với nhiều nhà máy được đầu tư và đưa vào hoạt động.
Qua kiểm tra giám sát của cơ quan chức năng, không ít nhà máy vận hành chưa đúng quy định đã tạo ra những bất cập cần phải chấn chỉnh kịp thời.
Không giấy phép đầu tư, chưa hoàn chỉnh các thủ tục giấy tờ về pháp lý.
Vậy mà nhà máy dăm gỗ này vẫn hoạt động một cách ngang nhiên như thế này.
trước thực trạng nhiều nhà máy răm gỗ trên địa bàn hoạt động trái phép
Trước thực trạng nhiều nhà máy dăm gỗ trên địa bàn hoạt động trái phép.
Hội đồng Nhân dân tỉnh Quảng Trị đã triển khai đợt giám sát đối với 5 nhà máy trong đợt 1.
Qua đó phát hiện 4 nhà máy sai phạm khi hoạt động mà không có giấy phép. Thì chúng tôi sẽ kiến nghị với Ủy ban tỉnh là thứ nhất là.
hội đồng nhân dân tỉnh quảng trị đã triển khai đợt giám sát đối với năm nhà máy trong đợt một
qua đó phát hiện bốn nhà máy sai phạm khi hoạt động mà không có giấy phép
qua đó phát hiện bốn nhà máy sai phạm khi hoạt động mà không có giấy phép